Do dịch bệnh COVID-19 quay trở lại, phía Trung Quốc tiếp tục siết chặt công tác kiểm soát y tế.
Người và hàng hóa qua biên giới khiến tình trạng ùn ứ hàng nông sản xuất hiện tại nhiều cửa khẩu.
Trung bình mỗi ngày có hơn 500 xe chở hàng xuất khẩu tồn không thông quan được.
Trong 7 tháng đầu năm, tổng kim ngạch xuất nhập khẩu qua các cửa khẩu chỉ đạt hơn 860 triệu usd.
Giảm khoảng 30% so với cùng kỳ năm ngoái.